Định là thành phố Hồ Chí Minh đã an toàn nhưng không quên lưu ý cần tiếp tục cảnh giác. Bởi lẽ với 143 ca bệnh từ đầu mùa dịch đến nay thì có hơn 100 ca nhập cảnh từ nước ngoài. Do đó, nguồn bệnh xâm nhập là thách thức rất lớn đối với thành phố, buộc phải đầu tư rất nhiều để kiểm soát dịch từ các chuyến bay giải cứu, các cảng đường thủy, chuyên gia nhập cảnh vào làm việc, cách ly tổ bay quốc tế, kiểm soát quy trình cách ly tại các khu cách ly.
Người dân nếu đi du lịch trong nước thì phải xem trước yếu tố dịch tễ của địa phương đó có an toàn và liên quan tới COVID-19 hay không.
Người dân phải làm tốt việc phòng chống dịch COVID-19 thì mới tạo được sự an toàn cho chính mình, cho gia đình và toàn xã hội.
Tiếp theo sẽ là thông tin được đăng tải trên báo Nhân dân.
Thưa quý vị, những ngày này thì tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông trên địa bàn thành phố Hà Nội bắt đầu được vận hành thử.
Toàn bộ hệ thống đã hoàn thành đánh giá an toàn trước khi đưa vào khai thác thương mại.
Các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội khẳng định là đã sẵn sàng tiếp nhận và vận hành công trình phục vụ việc đi lại của người dân.
Trong thời gian vận hành thử thì có sự tham gia của Hội đồng nghiệm thu nhà nước đối với dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Căn cứ kết quả vận hành thử thì dự kiến trong quý 1 năm 2021, liên danh tư vấn độc lập sẽ cấp chứng chỉ an toàn hệ thống cho dự án.
Sau đó thì Bộ Giao thông Vận tải sẽ nghiệm thu công trình và bàn giao cho thành phố Hà Nội quản lý vận hành.
Thưa quý vị, dự án cấp điện bằng năng lượng mặt trời cho các xã vùng sâu, vùng xa chưa có điện lưới của tỉnh Quảng Bình vừa đưa vào sử dụng nhưng mà lại mất điện triền miên.
Cơ quan chức năng thì không có phương án sửa chữa, hệ thống cấp điện đứng trước việc trở thành phế liệu.
Điện mặt trời 14 triệu đô la Mỹ nhưng tắt ngúm là bài viết được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Từ năm 2012, dự án điện năng lượng mặt trời cho các xã vùng sâu, vùng xa chưa có điện lưới ở tỉnh Quảng Bình.
Được triển khai qua hiệp định vay vốn ODA.
Dự án thì có tổng vốn là 12 triệu đô la Mỹ. Đây được xem là dự án cấp điện bằng năng lượng mặt trời lớn nhất Việt Nam tại thời điểm đó.
Và đến cuối năm 2019 thì dự án được đưa vào sử dụng.
Thế nhưng hệ thống điện triệu đô này vừa dùng được 2 tháng thì đã hỏng rất nhiều thiết bị.
Địa phương đã đề nghị sửa chữa thay mới, nhưng sau nhiều tháng thì đến nay không thấy ai xuất hiện và cũng như là để sửa chữa.
Thưa quý vị, chung quanh chuyện học sinh lớp 1.
Cũng phải học thêm thì nhiều ý kiến cho rằng là phải chăng nguyên nhân quan trọng là do đồng lương giáo viên tiểu học không đủ sống.
Phản ánh của báo Thanh Niên sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Nhiều giáo viên dạy tiểu học bày tỏ tâm tư.
Giáo viên mới vào nghề chỉ hơn 3 triệu đồng tiền lương một tháng mà không làm thêm nghề khác hoặc là không dạy thêm.
Thì khó có thể nói là đủ sống cho bản thân.
Chưa nói đến việc phải chăm lo cho gia đình, bố mẹ, con cái, phòng ngừa lúc ốm đau hoặc là kinh phí cho các khoản hiếu hỉ khác của người thân.
Giáo viên ít người muốn dạy thêm, làm thêm vào thời gian lẽ ra được nghỉ ngơi sau khi làm việc cả ngày ở trường.
Hơn thế nữa lại phải dạy thêm lén lút vì chưa được cấp phép, vì cấm dạy thêm cho học sinh.
Tuy nhiên, cùng với các lệnh cấm thì ngành giáo dục và đào tạo cũng cần phải bảo đảm cho chúng tôi một mức lương không cần quá cao.
Nhưng mà cũng không khiến giáo viên phải lách luật thì mới đủ sống.